Hơn 15 năm thực hiện nghị quyết số 28 của Bộ Chính trị và sau 5 năm thực hiện Nghị định 118, đã có nhiều công ty nông lâm nghiệp được sắp xếp, đổi mới, nâng cao hiệu quả hoạt động.
Tuy nhiên, nhiều lâm trường vẫn chưa hoàn thành được việc sắp xếp và tồn tại, bất cập thì vẫn chưa được giải quyết dứt điểm.
Đây là diện tích rừng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Lục Nam.
Theo phương án sắp xếp đổi mới, đơn vị này sẽ chuyển thành mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Theo đại diện công ty, lộ trình sắp xếp đã gần xong, chỉ còn khâu cuối là xác định giá trị doanh nghiệp.
Hiện tại vẫn đang vướng mắc ở cái phương án chuyển đổi bàn giao cái diện tích đất rừng của Suối Mỡ sang cho ban quản lý khu du lịch Suối Mỡ.
Nên là đến thời điểm này là đang chờ cái phương án xong thì nó ảnh hưởng đến cái tiến độ.
Tranh chấp đất đai giữa lâm trường với các hộ dân khó xác định giá trị doanh nghiệp.
Chính là những nguyên nhân khiến nhiều lâm trường chậm trễ trong việc chuyển đổi.
Câu chuyện của công ty trách nhiệm hữu hạn lâm nghiệp Yên Thế là một ví dụ.
Đơn vị này từng xảy ra tranh chấp đất đai, phải đưa ra tòa phân xử.
Sau nhiều năm nỗ lực, cùng với việc tích cực ra soát và cắt bớt diện tích rừng giao cho các hộ dân xung quanh lâm trường.
Đến nay, Yên Thế đã hoàn thành sắp xếp với mô hình mới là công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Quá trình chuyển đổi thì nó gặp là đúng là muôn vàn khó khăn.
Khó khăn nhất là cái việc là xử lý cái đất đai.
Và một cái việc nữa tôi thấy là cũng rất quan trọng mà để cho ảnh hưởng trực tiếp đến cái đồng vốn của nhà nước tại doanh nghiệp.
Và cái chuyển đổi doanh nghiệp đấy là cái quá trình định giá, xác định giá trị doanh nghiệp.
Cái việc này báo cáo là cái tài sản ở rừng thì là một cái là rất là khó xác định.
Toàn tỉnh Bắc Giang có 5 công ty lâm nghiệp cần chuyển đổi.
Trong đó 4 đơn vị chuyển sang mô hình công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên.
Một đơn vị giải thể sáp nhập vào Ban Quản lý rừng phòng hộ.
Thực ra thì Bắc Giang là triển khai khá là sớm cái nghị định 118 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên thì hiện nay còn hai cái công ty chưa chuyển được.
Thì có một công ty thì hiện nay là đang có thanh tra toàn diện.
Và sau khi có kết luận thanh tra thì sẽ tiến hành sắp xếp đổi mới theo mô hình mới.
Còn một cái công ty thì nó có một chút cái diện tích rừng chuyển sang cái rừng đặc dụng.
Chính vì vậy mà cũng phải tính toán cái giá trị mà.
Chuyển giao sang cái rừng đặc dụng cho nên nó cũng chậm một chút so với lại cái kế hoạch đã đề ra.
Đây không phải bất cập của riêng tỉnh Bắc Giang mà là thực trạng diễn ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Để đến năm 2020, cơ bản hoàn thành sắp xếp đổi mới các lâm trường.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương tăng cường thanh kiểm tra.
Hướng dẫn thực hiện việc quản lý sử dụng đất, xử lý các trường hợp cho thuê.
Cho mượn, lấn chiếm, tranh chấp, liên doanh liên kết, hợp tác.
Đầu tư vi phạm pháp luật về đất đai, lập phương án quy hoạch, kế hoạch quản lý.
Sử dụng đất của các công ty nông lâm nghiệp khi trả về địa phương.